Tại Phú Yên, hiện lũ trên các sông lớn như sông Ba, Kỳ Lộ, Bàn Thạch đang xuống chậm.
Tuy nhiên, dự báo từ ngày 19 đến ngày 20 tháng 12 tiếp tục có mưa vừa, mưa to.
Mực nước trên các sông vẫn duy trì ở mức cao, giao động trên mức báo động cấp 1.
Theo lực lượng cứu hộ của tỉnh, thi thể người mất tích đầu tiên trong mưa lũ đã được tìm thấy.
Tổng thiệt hại do mưa lũ tại Phú Yên ước tính lên đến gần 74 tỷ đồng.
Tính đến ngày 19 tháng 12, mưa lũ ở tỉnh Phú Yên đã làm một người chết, 6 người bị thương.
Nhấn chìm 4 tàu cá, gần 1.300 hectare lúa bị ngập ngã đổ.
Nhiều diện tích lúa đông xuân gieo xạ sớm bị ngập úng, gần 2.000 hecta cây công nghiệp.
Hoa màu, cây ăn quả bị đổ ngã, trên 4.000 con gia súc gia cầm chết.
Gần 6 hectare diện tích nuôi tôm và các loại thủy sản khác bị ngập.
Giao thông trên các tuyến quốc lộ bị sạt lở bồi lấp đất đai.
Các tuyến đường tỉnh, huyện, xã lộ bị xói lở, bồi lấp nghiêm trọng và ngập cục bộ.
Ước tổng thiệt hại là gần 74 tỷ đồng.
Chiều ngày 18 tháng 12, tỉnh Phú Yên đã tiếp nhận 4 tấn lương khô đầu tiên từ Bộ Quốc phòng.
Cứu trợ cho 520 hộ dân bị ngập lụt, thiệt hại nặng trong mưa lũ ở hai huyện Tuy An và Đông Hòa.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên.
Ngày 19 tháng 12, vùng biển của tỉnh có khả năng xuất hiện mưa rông kèm lốc xoáy và gió giật mạnh.
Sóng biển cao từ 2 tới 3 mét.
Trong ngày, các hồ thủy lợi trên địa bàn tỉnh đã tích nước đạt mức nước thiết kế và xả lũ tự do qua tràn.
Dự kiến thủy điện Sông Hinh xả lũ từ 500 đến 1.500 mét khối trên giây.
Thủy điện Sông Ba Hạ xả lũ từ 2.800 đến 4.000 mét khối trên giây.
Các địa phương đơn vị khẩn trương triển khai khắc phục hậu quả sau mưa lũ.
Đồng thời tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến của thời tiết, tình hình xả lũ các hồ chứa thủy điện.
Để chủ động triển khai các biện pháp ứng phó theo công điện của Ủy ban nhân dân tỉnh.